Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm đã quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Tất Thành Cang.
Phó trưởng ban biên soạn lịch sử Đảng bộ Tp Hcm, quyết định đình chỉ 3 tháng nhằm phục vụ cho công tác điều tra.
Ngày 16 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã có quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ông Tất Thành Cang để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong thời gian giữ chức Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm, ông Tất Thành Cang được xác định là đã chấp thuận chủ trương.
Phát hành cổ phần cho cổ đông chiến lược để tăng vốn điều lệ tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Gây thiệt hại lớn cho nhà nước. Hiện vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.